Tại trụ sở tòa soạn báo Nhân dân 71 Hàng Trống đã diễn ra buổi tọa đàm với chủ đề.
Tranh thật tranh giả và hướng tới một thị trường mỹ thuật minh bạch do báo Nhân dân hàng tháng tổ chức.
Cuộc tọa đàm xoay quanh chủ đề tranh giả tranh thật và làm sao để thị trường tranh Việt Nam phát triển lành mạnh, minh bạch.
Sau sự kiện triển lãm tranh "Những bức tranh từ châu Âu về" tại Bảo tàng Thành phố Hồ Chí Minh hồi đầu tháng 7.
Có hầu hết là tranh không phải của chính tác giả hoặc tranh mạo danh.
Nhiều họa sĩ, nhà nghiên cứu tên tuổi trong giới mỹ thuật tham gia cuộc tọa đàm.
Cùng nhau phân tích hiện trạng thị trường tranh tại Việt Nam, những tình huống tranh giả, tranh thật.
Từng xảy ra đối với chính bản thân mỗi người và cùng đưa ra những giải pháp kiến nghị để làm minh bạch.
Lành mạnh hóa thị trường tranh Việt Nam, vốn đã xuống nhiều về mặt uy tín sau rất nhiều vụ lùm xùm.
Liên quan đến nạn tranh giả, tranh nhái, chép tranh.
Đại diện cho phía nhà quản lý và Cục trưởng Vi Kiến Thành cho biết, với trách nhiệm của cục.
Các vấn đề bức xúc mà các họa sĩ và những người yêu hội họa nêu ra sẽ được đưa vào kiến nghị.
Còn về phía cục, những phần việc có thể làm ngay, cục sẽ xây dựng kế hoạch thực hiện.
Trước mắt là làm một ngân hàng dữ liệu về họa sĩ, tác phẩm.